Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang phối hợp với các đơn vị chức năng truy bắt các đối tượng thực hiện vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra tại thành phố Vĩnh Yên. Qua điều

Vĩnh Phúc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1999, trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội, và Nguyễn Văn Hùng, sinh.
Trú tại thôn Bắc Thắng, xã Liên Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đồng thời, truy nã đặc biệt với Dương Đức Luân, sinh năm 2000.
Chú thôn Như Lăng, xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cướp giật tài sản, liên quan vụ cướp giật 1 tỷ đồng của người phụ nữ ở Vĩnh Phúc.
Trước đó, vào chiều ngày 8 tháng 3, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về việc khoảng 15 giờ 40 cùng ngày.
Chị Phan Thị Tê, sinh năm 1990, trú tại huyện Vĩnh Tường, sang ngân hàng Việt Tinh Banh rút 1 tỷ đồng tiền mặt.
Trên đường đi ô tô về, chị T dừng lại ở đường Mê Linh, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Thì bị hai đối tượng nam giới đi trên một mô tô nhãn hiệu Honda Vision màu xanh áp sát giật túi ni lông.
Bên trong có 1 tỷ đồng mà chị vừa rút tại ngân hàng.
Quá trình điều tra truy bắt, cơ quan công an xác định ngoài hai đối tượng nam giới trực tiếp cướp giật tài sản của chị T.
Còn có thêm một đối tượng là nam giới đeo kính gọng đen, đi trên một xe mô tô nhãn hiệu Honda Way màu xanh cùng tham gia thực hiện.
Đến 15 giờ ngày 9 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã xác định được một đối tượng tham gia vụ cướp giật tài sản.
Đến 15 h 20 cùng ngày, đối tượng Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú.
Đến khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Bắt giữ đối tượng thứ hai là Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng này đã có 4 tiền án và trực tiếp cướp giật tài sản của chị T.
Còn một đối tượng khác là Dương Đức Luân đã bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hùng và Nam khai do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Thế nên Hùng, Nam và Luân cùng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ toàn quốc.
Bản thân ba đối tượng không có mối quan hệ quen biết gì nhau.
Sau đó, ba đối tượng nhắn tin riêng rồi gặp gỡ nhau để bàn bạc.
Thống nhất việc cướp giật tài sản của những người rút tiền tại các ngân hàng ở.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Các đối tượng thống nhất Nam sẽ vào quầy giao dịch của các ngân hàng để quan sát.
Xác định khách đặc biệt là nữ giới đến ngân hàng rút nhiều tiền.
Rồi thông tin qua mạng Facebook cho Hùng, Luân chờ sẵn bên ngoài bám theo để cướp giật tài sản.
Từ ngày 5 tháng 3, ba đối tượng đã đi hai xe mô tô đến địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Vào nhiều ngân hàng nhưng chưa thực hiện, cướp giật được tài sản của ai.
Khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 3, sau khi quan sát trong quầy giao dịch.
Của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, thấy chị T đến rút 1 tỷ đồng.
Nam đã báo cho Hùng và Luân bám theo, sau đó cướp giật toàn bộ số tiền này rồi tẩu thoát.
Trên đường bỏ chạy về Hà Nội, các đối tượng đi lòng vòng vào nhiều tuyến đường khác nhau.
Thay đổi quần áo ban đầu để che giấu và tránh sự truy bắt của cơ quan công an.
Sau khi về Hà Nội, các đối tượng đã chia nhau số tiền vừa cướp được rồi bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị.
Bất cứ ai biết hoặc phát hiện đối tượng truy nã Dương Đức Luân nêu trên.
Thì bắt giữ và giải ngay đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Đồng thời, thông báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc qua số điện thoại.
0692 621 236 hoặc điều tra viên Nguyễn Việt Hùng, số điện thoại 0975 125 3.
Để phối hợp giải quyết theo quy định.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ thưởng nóng cho ai cung cấp thông tin có giá trị và giữ bí mật.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người cung cấp thông tin.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu Dương Đức Luân sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trao đổi với phóng viên, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
Theo thông tin ban đầu, thấy đây là hành vi cướp giật tài sản với số tiền đặc biệt lớn.
Hành vi này thỏa mãn đầy đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm về tội cướp giật tài sản.
Quy định tại Điều 171 Bộ Luật Hình sự.
Khác với tội cướp tài sản là dùng vũ lực đe dọa, dùng vũ lực ngay tức khắc hoặc có thủ đoạn khác.
Khiến nạn nhân lâm vào tình trạng không thể chống cự được nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì tội cướp giật tài sản có tính chất ít nguy hiểm hơn.
Đó là không dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực, mà chỉ nhanh chóng tiếp cận nạn nhân.
Sau đó, nhanh chóng chiếm đoạt tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Tuy nhiên, những hành vi cướp giật tài sản khi nạn nhân đang đi đường.
Có thể khiến nạn nhân ngã gây ra thương tích hoặc thiệt mạng.
Ngoài ra, có những trường hợp nạn nhân giằng co, đối tượng sẵn sàng dùng hung khí để chống trả.
Trong những tình huống nếu chưa chiếm đoạt được tài sản và nạn nhân giằng co.
Đối tượng dùng hung khí, vũ khí, vũ lực với nạn nhân để chiếm đoạt.
Khi đó, từ tội cướp giật chuyển sang tội cướp tài sản do yếu tố dùng vũ lực đã xuất hiện.
Theo ông Cường, trong vụ việc này, nếu các đối tượng thực hiện hành vi.
Là nhanh chóng tiếp cận với nạn nhân, giật túi xách rồi bỏ chạy.
Không dùng vũ lực sẽ có đủ căn cứ để xử lý các đối tượng này về tội cướp giật tài sản.
Theo điều 171 Bộ luật Hình sự.
Với số tiền chiếm đoạt 1 tỷ đồng, các đối tượng có thể phải đối mặt với khung hình phạt.
Tới 20 năm tù hoặc tù trung thân.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy các đối tượng còn có hành vi sử dụng vũ lực.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi sử dụng vũ lực là để tẩu thoát hay để chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, nếu hành vi dùng vũ lực để chiếm đoạt tài sản khi đang giằng co với nạn nhân.
Cơ quan điều tra sẽ chuyển tội danh sang tội cướp tài sản quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, nếu dùng vũ lực để tẩu thoát, chống trả lực lượng chức năng.
Và người dân khi đuổi bắt thì không chuyển tội danh.
Tuy nhiên, đó là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Theo các chuyên gia, cách phòng ngừa tốt nhất đối với tội phạm trộm cắp.
Cướp giật tài sản vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người.
Cần chủ động không để bản thân rơi vào những tình huống nguy hiểm.
Không nên tạo những sơ hở để bọn tội phạm ra tay trộm cắp, cướp giật tài sản.
Chính vì vậy, để phòng chống tội phạm cướp, cướp giật.
Và đảm bảo sự an toàn cho bản thân cũng như tài sản của mình.
Người dân cần có những biện pháp sau đây.
Không kiểm tra đồ đạc cá nhân ngoài đường.
Nhiều người có thói quen kiểm tra điện thoại hoặc ví giữa đường để đảm bảo rằng chúng vẫn an toàn.
Tuy nhiên, hành động này lại gây chú ý với kẻ cướp giật.
Nên ghi nhớ.
Nếu cần phải kiểm tra đồ, đừng để người lạ biết rõ đồ đạc giá trị của bạn đang ở đâu.
Hạn chế sử dụng ATM ngoài trời.
Các trụ ATM là nơi thu hút sự chú ý của kẻ móc túi trộm cắp.
Thậm chí, các đối tượng còn hoạt động theo nhóm để đánh lạc hướng nạn nhân.
Nhằm dễ dàng giật tiền hơn.
Cũng có những đối tượng theo dõi sát sao.
Nhằm nắm rõ số pin thẻ ngân hàng cho mục đích cướp đoạt toàn bộ số tiền của bạn.
Nếu sử dụng trụ ATM, nên sử dụng máy đặt trong các tòa văn phòng, khách sạn nơi nhiều người qua lại.
Và được che chắn kín đáo.
Đề phòng khi đi trên phương tiện công cộng.
Nếu ở trên tàu hoặc xe buýt, thấy người nào đó liên tục lên xuống và di chuyển với tốc độ nhanh.
Bạn nên giữ chặt đồ đạc bên mình, bởi đó là đối tượng khả nghi.
Thời điểm kẻ móc túi di chuyển nhanh là lúc đang giả soát, thăm dò những tư trang hớ hênh để lấy trộm.
Mua quần áo và phụ kiện có túi ẩn.
Nên đầu tư những bộ quần áo có túi trong hoặc túi bí mật nhằm giảm khả năng bị cướp giật trên đường phố.
Có nhiều loại trang phục có những loại túi này như áo khoác, quần short, áo phông, thậm chí là cả đồ lót.
Dùng túi chất lượng, khi ra ngoài nên ưu tiên sử dụng những loại ví mà kẻ trộm khó tiếp cận.
Túi đeo chéo là một lựa chọn tốt, nên tránh những chiếc túi chỉ có một lớp cài, đặc biệt là nút bấm.
Nên mua những chiếc túi có hai lớp khóa với một phần khóa kéo trong và lớp nút bấm bọc lại bên ngoài.
Đề phòng khi thấy một nhóm người đột ngột chia nhỏ.
Những kẻ móc túi thường hoạt động theo nhóm, vì vậy khi bước vào một tòa nhà hoặc nơi đông người.
Nếu nhìn thấy một nhóm người đột ngột tách nhau và tản ra, bạn hãy cảnh giác.
Không dừng lại ngoài đường xem cãi vã.
Những sự việc ồn ào trên đường là môi trường thuận lợi để những tên trộm hành động.
Thậm chí, chúng còn đóng giả tình huống để lợi dụng sự tò mò của nhiều người.
Trà trộn vào để trộm tài sản.
Lúc này, nhiều người đang bị phân tâm bởi cảnh huyên náo mà quên mất bảo vệ tài sản của mình.